Từ ngày 20 đến ngày 27 tháng 5, tại hai huyện Cam Lộ và Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện cất bốc 15 hài cốt liệt sĩ cùng nhiều di vật.
Trong đó, một liệt sĩ đã xác định được danh tính và đưa về an táng tại quê nhà.
Đó là liệt sĩ Trần Đình Cửu, sinh năm 1951, quê ở Cẩm Quang, Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Hy sinh ngày 12 tháng 6 năm 1974.
Các hải cốt còn lại đang được quy tập và quản lý tại vị trí tìm thấy.
Hiện các đội quy tập hài cốt đang tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm.